Ba người tử vong, trên 60 người bị thương, 492 xe máy bị cháy, 81 ô tô và 5 xe đạp hư hỏng nặng.
Thiệt hại theo kết luận giám định xác định khoảng 4 tỷ đồng.
Và đa số thiệt hại đã được chủ đầu tư và bị hại thỏa thuận bồi thường.
Theo điều tra kết luận, Tùng được ban quản lý trung cư thông báo về tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy tự động không hoạt động.
nhưng không triển khai sửa chữa thay thế.
Còn ông Tuấn với tư cách là trưởng ban quản lý trung cư biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy không hoạt động.
Nhưng đã không thực hiện đầy đủ trách nhiệm, không kiên quyết yêu cầu công ty Hùng Thanh phải thay thế sửa chữa.
Nhằm khắc phục vận hành hoạt động báo cháy, chữa cháy, cứu hộ.
Từ đó dẫn đến hậu quả khi xảy ra vụ hỏa hoạn, hệ thống phòng cháy chữa cháy không hoạt động.
Hoặc hoạt động không hiệu quả gây ra vụ cháy với thiệt hại lớn.
Được biết, chủ đầu tư công ty Hùng Thanh đã hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong.
Viện phí cho các nạn nhân và bồi thường thiệt hại tài sản là hơn 102 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Vi Văn Thoại, sinh năm 1970, trú tại thôn Nà Đon, xã Đội Cấn, huyện Tràng Định về hành vi giết người.
Do nhiều năm mâu thuẫn tranh chấp đất đai với gia đình của anh trai ruột.
Vào lúc khoảng 16 h ngày 27 tháng 1 tại đoạn ngã ba Pò Giang thuộc thôn Nà Đon, xã Đội Cấn, huyện Tràng Định.
Thoại đã dùng súng kíp tự chế có cha đầu đạn vũ khí quân dụng bắn vợ chồng cháu ruột là Vi Văn Bình và chị Nông Thị Huệ.
Sau khi gây án, Thoại đã bỏ trốn sang Trung Quốc để làm thuê.
Cho đến ngày 12 tháng 2 vừa qua, đối tượng quay về cùng vợ là Hoàng Thị Duyên lẩn trốn lần nhà.
Lẩn trốn ở gần nhà trong hang và chiếc hầm tại khu đồi Khuổi Kẹn, thôn Nà Đon, xã Đồi Cấn.
Thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Duyên biết tin chồng bị bắt đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Lực lượng công an thu giữ tang vật của vụ án gồm một khẩu súng tự chế, hơn 60 viên đạn.
Gam đạn bi gang, gần 82 gam thuốc súng và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, 53 tuổi.
Phạm Thanh Sang 40 tuổi, Hồ Tuấn Linh 41 tuổi, Nguyễn Văn Lê 38 tuổi, Nguyễn Văn Minh 31 tuổi.
Cùng chú về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Các bị cáo cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vào ngày 24 tháng 6 năm 2019, tại khu vực vành đai biên giới Rạch Chắc Di.
Thuộc phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, lực lượng chức năng phát hiện có 4 đối tượng trên thuyền.
Chạy từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, bốn đối tượng cặp vào bờ rồi chạy về phía Campuchia.
Một đối tượng ném lại một túi ni lông bên trong có 470.000 đô la Mỹ, tương đương gần 11 tỷ đồng.
Cho nên đã tiến hành lập biên bản xử lý hành chính và tạm giữ toàn bộ tăng vật.
Cho đến ngày 6 và ngày 9 tháng 7 năm 2021, Sang Linh ra đầu thú, còn Lê và Minh bị bắt giữ.
Điều tra trong vụ án buôn lậu 51 kg vàng xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Cũng tự thú trước đó có tham gia vận chuyển 470.
Đô la Mỹ cùng với Sang và Linh.
Qua điều tra, bốn đối tượng đã khai nhận tham gia đường dây vận chuyển hàng hóa tiền tệ cho Hạnh.
Từ Campuchia về Việt Nam và được trả tiền công từ 3 cho đến 4 triệu đồng mỗi tháng.
Vào ngày 24 tháng 6 năm 2019, Hạnh đã chỉ đạo kêu Sang cùng Minh, Linh và Lê qua Campuchia.
Nhận số tiền là 470.000 đô la Mỹ vận chuyển về Việt Nam thì đã bị phát hiện.
Riêng Hạnh không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác và những người.
Có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Cơ quan điều tra có đủ căn cứ xác định bị cáo Hạnh là người chỉ đạo Sang, Linh, Lê Minh.
Vận chuyển trái phép số tiền đô la Mỹ trên về Việt Nam.
Diễn biến của phiên tòa sẽ được cập nhật trong những bản tin tiếp theo.
Tiếp tục với một thông tin y tế đáng chú ý, thưa quý vị, mắc COVID-19 với những triệu chứng nhẹ, nhanh khỏi.
Thậm chí là mắc bệnh mà cha mẹ không hề hay biết. Nhưng sau đó.